Thưa quý vị, suy giãn tĩnh mạch chi dưới cần được tầm soát, phát hiện và điều trị sớm để đạt được hiệu quả điều trị cao nhất, đảm bảo tính thẩm mỹ, sức khỏe và chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân.
Do đó, các bác sĩ khuyến cáo bệnh nhân hãy đến ngay cơ sở y tế uy tín để được thăm khám, tầm soát chuyên sâu về mạch máu là yếu tố tiên quyết ngăn ngừa nguy cơ bệnh lý.
Khiến cho khá nhiều bệnh nhân đi khám và được phát hiện bệnh lý là suy tĩnh mạch chi dưới mạn tính. Những giai đoạn đầu thì bệnh nhân có thể là chưa có biểu hiện gì đáng kể để nhận biết, hoặc đến giai đoạn mà có những tĩnh mạch giãn nhỏ li ti dưới da. Tiếp theo thì những giai đoạn tĩnh mạch giãn lớn hơn.

Trợt ra từ gây tổn thương từ mức độ từ nông có đến sâu và khiến cho bệnh nhân có thể lại bị nhầm lẫn bởi những cái triệu chứng của những bệnh lý khác, và đôi khi người ta điều trị bệnh lý khác không khỏi và sau đó được tầm soát rộng hơn, phát hiện ra bệnh lý suy giãn tĩnh mạch. Nếu mà không được điều trị sớm thì những biến chứng của bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới là gì thưa bác sĩ? Cái triệu chứng loét ở giai đoạn muộn, đây là một biến chứng.
Thường thì cũng gặp ở giai đoạn muộn thôi, tuy nhiên là khi đã xuất hiện thì thường khá là nặng và điều trị theo những hướng thông thường thì thường là không đáp ứng.
Mà bệnh nhân phải được chẩn đoán nguyên nhân là suy tĩnh mạch gây ra thì điều trị nguyên nhân thì mới đáp ứng được.
Ngoài ra thì những giai đoạn sớm hơn, khi mà có những búi giãn to thì với điều kiện người ta có thể sinh hoạt đi lại nhiều, hoặc thậm chí chơi thể thao thì cái búi giãn đấy có thể bị va đập vào và gây tổn thương, gây vỡ, gây rách, gây chảy máu khá là nhiều.
Và thường thì không thể tự cầm hoặc không cầm được bằng những phương pháp.
Băng ép đơn giản mà phải phối hợp bằng những biện pháp ngoại khoa như là khâu cầm máu thì mới có thể cầm máu được trong những trường hợp đấy.
Và nếu không cầm máu được thì thậm chí là số lượng máu bị mất có thể khá là lớn.
Hiện nay thì tại khoa tim mạch thì có những cái phương pháp gì để điều trị bệnh suy giãn tĩnh mạch chi dưới thưa bác sĩ?
Với những bệnh nhân mà ở giai đoạn sớm của bệnh hoặc là những bệnh nhân ở giai đoạn chưa quá muộn nhưng mà người ta vẫn muốn trì hoãn cái việc điều trị.
Bằng biện pháp can thiệp thì có thể sử dụng là biện pháp điều trị nội khoa, tức là sử dụng thuốc kết hợp với đi một loại tất.
Gọi là tất áp lực, tức là một loại tất mà có cái lực ép khá là cao, ép vào chi dưới giúp cho tuần hoàn máu đi trở ngược về tim tốt hơn.
Ngoài ra, tiếp theo là các biện pháp điều trị mang tính triệt để hơn, đó là các biện pháp can thiệp nội mạch, thì gồm có can thiệp bằng nhiệt và can thiệp bằng keo sinh học.
Rồi nhiệt là can thiệp bằng laser nội mạch và can thiệp bằng keo sinh học là một loại keo dùng để làm gây tắc tĩnh mạch điều trị triệt để hoàn toàn.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Áp dụng các biện pháp làm giảm tình trạng trào ngược van tĩnh mạch giúp phòng bệnh cũng như cải thiện tình trạng bệnh.
Người bệnh được khuyên tránh đứng hoặc ngồi lâu tại chỗ.
Thực hiện các bài tập suy giãn tĩnh mạch để chân cao khi ngồi hay nằm nghỉ.
Tập hít thở chủ động, chế độ ăn có nhiều chất xơ, tránh táo bón béo phì, mang tất áp lực chuyên dụng.
Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội.
Quy tụ đội ngũ bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu trong lĩnh vực tim mạch tại Việt Nam.
Sở hữu hệ thống máy móc thiết bị hiện đại nhất thế giới.
Đặc biệt, hệ thống phòng mổ trang bị thiết bị tối tân như hệ thống robot chụp mạch Active Pheno cao cấp.
Máy chụp mạch DSA cho phép đáp ứng tốt nhất tất cả các yêu cầu kỹ thuật can thiệp tim mạch từ đơn giản đến phức tạp.